Và đây là một giờ học ở trường của bé Thanh Thư cùng các bạn ở lứa tuổi dưới 24 tháng.
Các bé được học về cảm thụ âm nhạc theo cách như thế này.
Chương trình giáo dục sớm được triển khai thực tế trên trường Vekay trước hết.
Đấy là cái đổi mới cái phương pháp và cái hình thức tiếp cận của giáo viên đối với học sinh.
Thứ hai nữa, chúng tôi khai thác cái chiều sâu trong chương trình dạy học dành cho các bạn.
Chương trình triển khai tại VK vẫn dựa trên cái chương trình phát triển.
Lĩnh vực phát triển của trẻ của khung của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Chúng tôi không thay đổi tất cả những yếu tố đó.
Nhưng chúng tôi sẽ khai thác cái chiều sâu hơn trong cái nội dung đó.
Và thay đổi cái hình thức tiếp cận cho học sinh.
Chúng tôi lấy đứa trẻ làm trung tâm.
Vì thế cái phương pháp học mỗi một cái bài học ở đây được triển khai tới tận cá nhân của em bé được tiếp cận.
Và cái năng lực học tập của các em chúng tôi cũng hướng theo cái hướng cá nhân của các bạn.
Tức là cái năng lực học tập tích cực.
Nhất ở lĩnh vực nào chúng tôi hỗ trợ và phát triển.
Và luôn luôn theo cái quan điểm là khích lệ và động viên cho các em bé.
Giáo dục sớm đã thổi bùng mong muốn các con học tập để thành công của không ít phụ huynh.
Có những phụ huynh đến với các chương trình giáo dục sớm chỉ mong con được như những đứa trẻ bình thường.
Còn những phụ huynh đang may mắn có con phát triển bình thường.
Đương nhiên, mong con mình phát triển vượt trội.
Các chương trình giáo dục sớm.
Đều nói rằng sẽ chắp cánh cho ước mơ đó của họ.
Thậm chí sẽ đồng hành cùng họ đến khi dạy con thành công.
Em hài lòng nhất là bé đi học về và phát triển về mặt tâm sinh lý.
Thì rất là bình thường và vui vẻ, không có cái căng thẳng khi đi học ở trường.
Và cộng với là tuy ở trường có rất nhiều hoạt động nhưng mà con đều cảm thấy rất hứng thú và vui vẻ.
Chứ không phải là những hoạt động trở nên cứng nhắc với cả con ấy ạ.
Tức là vừa học vừa chơi, tự nhiên thì những cái thứ đấy nó ngấm vào người con thôi ạ.
Theo tôi là nó đã phần nào đáp ứng được cái mong muốn.
Ví dụ như là trẻ có thể tự lập, trẻ có thể tự chăm sóc bản thân.
Trẻ có những hiểu biết nhất định về một số kiến thức khoa học.
Đấy là cái bước đầu mà theo tôi nghĩ là tốt.
Con nhà mình nó như thế nào đã thì mình mới kỳ vọng được với nó, chứ còn cũng không hẳn là.
Chẳng hạn người ta bảo là đến học cái phương pháp này là đứa nào nó cũng được như thế.
Em nghĩ là không hẳn là như thế. Nhận thức sâu sắc về.
Ý nghĩa của giáo dục sớm như là nền tảng vững chắc.
Cho những bước phát triển tiếp theo trong cuộc đời của mỗi con người.
Nhiều cơ sở giáo dục mầm non bây giờ đang tích cực tìm hiểu.
Và áp dụng giáo dục sớm vào chương trình giảng dạy.
Giáo dục sớm đang thật sự là nhu cầu của các bậc cha mẹ.
Sau khi họ đã nhận thức được tầm quan trọng của nó.
Tuy nhiên, khái niệm này mới chỉ được áp dụng chủ yếu tại các thành phố lớn.
Nơi mà cơ hội tiếp cận thông tin tiên tiến.
Trên thế giới dễ dàng hơn.
Khi mà con được học theo cái chương trình Montessori này.
Thì bạn ý các cái kỹ năng của bạn ấy khá là tốt.
Bạn ấy chủ động hơn này, bạn ấy cẩn thận hơn.
Và những cái việc mà bố mẹ không nghĩ là bạn ấy làm được.
Ví dụ như cầm dao cầm kéo thì bạn ấy có thể làm.
và bạn đi rất cẩn thận với những cái việc đấy
Bạn ấy biết đấy là những cái vật nguy hiểm.
Và bạn ấy có thể tức là tự.
Làm được nhưng mà rất là an toàn.
Mỗi bố mẹ thì sẽ có một cái nhìn về con mình khác nhau.
và có một phương pháp khác nhau
Nhưng mà theo thực tế dựa trên con em ấy.
Thì em cảm thấy là nếu như mà mình áp dụng được cái phương pháp này.
Cho con mình ấy thì nó sẽ phát triển tối ưu nhất trong cái độ tuổi.
Từ 0 đến 6 tuổi là cái độ tuổi mà thường thì mình hay nghĩ.
Rằng là tuổi đấy chỉ có chơi thôi và không thể học được.
Thế nhưng mà ví dụ như bé nhà em thì hiện tại đến bây giờ.
Thì bé đã biết đọc được một năm rồi.
Đối với bé thì việc đọc cũng không có gì nặng nề cả.
Nó như là một trò chơi đối với bé.
Nghĩa là người ngoài nhìn vào đôi khi lại cứ tưởng là.
Bé đang hơi nặng nề so với việc học hành chữ cái.
Nhưng thực ra không phải, đối với bé nó chỉ là một trò chơi thôi ạ.
Nếu mà dạy chữ theo như là ở trên chỉ thị của Bộ Giáo dục là cấm, đúng không ạ?
Vâng, nhưng mà đấy là hình thức nào?
Mới là cái quan trọng.
Chúng em tiến hành bằng phương pháp dạy mà chơi mà.
Đây là trẻ chơi chứ không phải ép học.
Chị thấy các con rất là vui vẻ để chơi, đúng không?
Mà các con lại vẫn nhận được mặt chữ.
Kích thích được các cái bán cầu não cho các con.
Đấy là một cái hình thức gọi là chụp hình.
Tuy nhiên, không ít cha mẹ suy nghĩ đơn giản, cho rằng việc tập đọc cho con.
Bằng các thẻ chữ ngay từ tuổi rất sớm là một phương pháp giáo dục sớm.
Theo các tài liệu nghiên cứu thì giáo dục sớm không đơn thuần được hiểu như dạy.
Đọc, viết, dạy ngôn ngữ cho bé ở độ tuổi sớm.
Đó là một khái niệm hẹp.
Nói đúng hơn.
Giáo dục sớm.
Là tập trung giáo dục về giao tiếp.
Kỹ năng xã hội cho các bé.
Ngay từ khi còn rất nhỏ.
Và cuối cùng.
Ngôn ngữ sẽ tự động phát triển một cách tự nhiên.
Khoảng 10 năm gần đây thì có rất là nhiều khái niệm.
Nào là cải cách giáo dục rồi đổi mới giáo dục.
Thế cho nên là cùng với cái sự hội nhập của quốc tế nữa.
Thì cái giáo dục.
Nói chung và đặc biệt là giáo dục mầm non ngày được quan tâm.
Thế chính vì thế mà phụ huynh quan tâm thì phụ huynh sẽ tìm hiểu.
Và sẽ đưa ra là thế nào là giáo dục sớm.
Và rất mong mỏi là con mình là được giáo dục sớm để phát triển tốt hơn.
Thế thì với quan điểm của mình là một người mà cũng có hơn 20 năm trong nghề.
Và cũng vừa là trải qua cả vai trò của một người giáo viên.
Và vai trò người quản lý trong cái trường mầm non.
Thì mình thấy là đúng là cái giáo dục trong giai đoạn từ 0 đến 6 tuổi.
Càng ngày mình càng thấy nó thực sự là quan trọng.
Và nó đúng là giai đoạn vàng để phát triển nhân cách cho trẻ.
Thế chính vì thế chắc lẽ phụ huynh cũng hiểu cái điều ấy.
Cho nên họ càng ngày càng quan tâm nhiều hơn về cái giáo dục cho trẻ.
Thế và mình cũng hiểu là giáo dục sớm thì chắc chắn là cũng ta phải bàn thêm.
Thế thì sớm ở đây là như thế nào?
Chứ sớm không có nghĩa là ép, sớm không có nghĩa là nhồi nhét trước cái tuổi học của cháu.
Sớm đây theo tôi hiểu là phải đúng giai đoạn, đúng thời điểm và đúng cách.
Giáo dục sớm thì theo tôi quan niệm là chúng ta tác động vào lứa tuổi nhỏ.
Thậm chí là có cái từ bắt đầu từ 5 tháng trong bào thai của mẹ.
Là đã có những cái bài tập để hỗ trợ cho các con rồi.
Thứ hai là từ lứa tuổi nhỏ, từ khi bé sinh ra là chúng ta cũng lại hỗ trợ.
Và tương tác cho trẻ để phát huy tối đa tiềm năng của trẻ.
Đấy là cái mà tôi quan niệm về giáo dục sớm là như vậy.
Và không để cho bất cứ một cái thời điểm vàng nào.
Thời kỳ vàng nào của trẻ nó trôi đi một cách là không có ý nghĩa.
Hầu hết các phương pháp giáo dục sớm đều có chung một đặc điểm.
Đó là sự kết hợp hài hòa giữa học tập và vui chơi.
Trẻ em được học trong những trò chơi và chơi trong những bài học.
Với tất cả những hoạt động chứa đầy sự thú vị và hấp dẫn.
Trẻ luôn vui vẻ, động não, tập trung sự chú ý cũng như tiếp nhận kiến thức một cách tự nhiên.
Dù bạn không dạy chúng, chúng vẫn cứ học.
Vì vậy, giáo dục sớm nói không với việc khổ học.
Đồng thời cũng phản đối trẻ vui chơi tự do, vô bổ.
Phương pháp Montessori thì luôn luôn lấy trẻ làm trung tâm.
Còn phương pháp giáo dục truyền thống thì cô giáo là trung tâm.
Và với cái phương pháp Montessori thì trẻ con nó được phát huy tính độc lập rất là.
được lựa chọn cái hoạt động mà trẻ tự cảm thấy là mình hứng thú mình thích

Cảm thấy là mình hứng thú, mình thích và cái thời gian mà với mỗi cái hoạt động đấy thì nó không bị bó buộc mà nó phụ thuộc vào hứng thú của trẻ con.
Và nếu như trẻ cảm thấy không hứng thú, trẻ có thể ngừng hoạt động sớm.
Và nếu như trẻ hứng thú, trẻ vẫn tiếp tục hoạt động.
Thời kỳ vàng, những cái thời kỳ mẫn cảm nó rất là tuyệt vời.
Và có thể là thời kỳ vàng đấy nó qua đi trong cuộc đời không lặp lại nữa.
Cho nên tại sao mà hiện nay rất nhiều người chọn không đúng nghề, chọn không đúng sở trường của mình.
Và làm việc thì không đam mê thì nó cũng xuất phát từ đây.
Và nuôi dưỡng tâm hồn và ước mơ cho con trẻ nó cũng ngay từ lứa tuổi sớm này.
Giáo dục sớm cho con là một xu thế.
Và cũng là cần thiết để tận dụng giai đoạn vàng trong quá trình phát triển trí não của trẻ.
Ở các nước phát triển như Anh, Mỹ hay Nhật, giáo dục sớm đã trở nên quen thuộc và được áp dụng thuần thục.
Nhưng ở Việt Nam, giáo dục sớm vẫn còn khá mới và chỉ là những phương pháp tham khảo, kết hợp để dạy trẻ.
Việc lựa chọn áp dụng những phương pháp này sao cho đúng và thực sự hiệu quả đối với trẻ là một vấn đề cần được quan tâm.
Để tránh gây ảnh hưởng.
đến sự phát triển lâu dài.
Thậm chí làm tổn thương đến nhận thức và tình cảm cho trẻ.
Cha mẹ kỳ vọng là con giáo dục sớm để thành thần đồng.
Hay là để thành một cái em bé học vượt cấp, vượt lớp.
Hay là nổi trội lên cái gì đấy hơn so với bạn bè.
Thì bố mẹ hãy nên từ bỏ cái ý định giáo dục sớm.
Bởi vì đấy không phải là mục tiêu để giáo dục sớm cho trẻ.
Mục tiêu giáo dục sớm cho trẻ là để trẻ phát huy tối ưu các cái tiềm năng của mình trong cái cửa sổ cơ hội.
Khi mà não bộ đang phát triển rất nhanh và học mọi thông tin trong môi trường rất nhanh.
Thế và cái việc chúng ta đưa cho trẻ cái môi trường được kích thích nhiều cái giác quan.
Được trải nghiệm rất là nhiều thứ như vậy.
Có nghĩa là chúng ta đang cung cấp cho não bộ những cái kết nối thần kinh rất là nhiều và rất là mạnh.
Để về sau này trẻ sẽ sử dụng cái não bộ nó tốt hơn, hiệu quả hơn.
Và thông thường những cái trẻ được trải nghiệm nhiều, được kích thích nhiều các cái giác quan như vậy.
Về thính giác, thị giác, xúc giác, vị giác, vân vân.
Thì những cái trẻ này các kết nối thần kinh ở trên não bộ nó rất là nhiều.
Giống như là nếu như một cái thị xã, một cái thành phố nào đấy mà có ít các con đường giao thông hơn.
Thì rõ ràng kinh tế sẽ không phát triển bằng.
Còn những cái thành phố mà có nhiều con đường giao thông hơn.
Thì đấy là những cái thành phố sẽ phát triển về kinh tế tốt hơn.
Thì em bé của chúng ta cũng như vậy, khi các kết nối thần kinh được hình thành nhiều.
Thì em bé của chúng ta sẽ tư duy nhanh hơn.
Đón nhận thông tin dễ hơn và giải quyết các vấn đề tốt hơn.
Những giá trị mà giáo dục sớm mang lại cho gia đình và xã hội được kỳ vọng.
Là sẽ biến gánh nặng dân số thành sức mạnh của nguồn nhân lực.
Vì thế giáo dục sớm giờ đây không chỉ bó hẹp trong điều kiện.
Và khả năng của mỗi ông bố, bà mẹ.
Giáo dục sớm giờ đây đang phổ biến hơn và tiến dần vào các trường học.
Tuy nhiên cần phải hiểu rõ là giáo dục sớm không chỉ là cho bé biết đọc.
Biết chữ, biết làm toán, đó là một suy nghĩ sai lầm.
Mà mục tiêu của giáo dục sớm là con được phát triển một cách toàn diện.
Về ngôn ngữ, thể chất, trí tuệ và đồng thời kích thích khả năng sáng tạo.
Khám phá của từng trẻ thông qua các giác quan.
Nguyên tắc của việc giáo dục sớm chính là sự khơi gợi niềm đam mê thích thú từ trẻ.
Nếu không có niềm đam mê thích thú, trẻ làm việc gì cũng chỉ là sự ép buộc.
Và sự phát triển gượng ép ấy có thể tạo áp lực đến trẻ.
Hãy để con học hỏi một cách tự nhiên, học hỏi từ chính những điều xung quanh bé.
Và đó cũng chính là thông điệp mà chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Muốn gửi tới quý vị khán giả.